Thưa quý vị và các bạn, vừa qua quá trình thực hiện chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch Covid-19 đã bộc lộ ra những sai phạm.
Và người dân đã tố cáo khi phát hiện ra một số người thân của lãnh đạo xã Thiệu Thành, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã lạc vào hộ cận nghèo để hưởng các chính sách của nhà nước, gây bức xúc trong nhân dân.
Vâng, trong khi có những người thì còn khó khăn nhưng vẫn xin ra khỏi hộ nghèo, tự vượt khó, không trông chờ vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Nhưng mà vẫn có những người thì tranh thủ trục lợi chính sách.
Về vấn đề này thì góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay thì đã có cuộc trao đổi với ông Tô Đức, Phó Chánh Văn phòng phụ trách Văn phòng Quốc gia về giảm nghèo để hiểu rõ hơn về thực trạng này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong danh sách chi trả tiền cho người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 tại xã Thiệu Thành, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều lãnh đạo xã có người thân nằm trong diện hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và những gia đình cận nghèo này.
lại có nhà lầu tiền tỷ và đi xe hơi.
Sai phạm trong việc chi trả hỗ trợ cho người khó khăn không chỉ xảy ra ở Thanh Hóa.
Mới đây, Bộ Lao động Thương binh Xã hội còn phát hiện thêm tại một số tỉnh thành.
Việc chi trả các chính sách hỗ trợ của nhà nước tại các địa phương vẫn còn tồn tại những sai phạm trong lập danh sách, trục lợi trong chi trả. Vâng.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã tham dự phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, ông đánh giá thế nào về câu chuyện những hộ nhà dân đi xe hơi hay cán bộ lạc vào danh sách hộ nghèo vừa được phát hiện tại Thanh Hóa?
Qua phản ánh của báo chí và báo cáo của Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Thanh Hóa.
Thì đúng là có cái tình trạng là hộ cận nghèo.
Nhưng mà lại có nhà tiền tỷ.
Rồi có ô tô, có điều kiện kinh tế khá giả.
Thì từ góc độ cá nhân tôi thấy rằng là thật sự là rất bức xúc, bất bình.
Tôi cho rằng đây là những cái trường hợp con sâu.
Làm dòng nồi canh.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng cần phải lên án mạnh mẽ.
Và cần phải xử lý nghiêm minh những tập thể cá nhân mà có liên quan vi phạm.
Công tác rà soát của chúng ta đang được triển khai ở tỉnh nào nữa để ngăn chặn cái hành vi như trên ạ?
Qua kiểm tra giám sát của các đoàn kiểm tra giám sát của bộ và của các địa phương.
Thì cái tình trạng này là đang diễn ra ở một số địa phương, địa bàn ở Thanh Hóa.
Và qua cái phản ánh mới nhất của báo chí thì cũng có cái kiến nghị.
Của người dân ở Hòa Bình cũng đang đề nghị xem xét lại cái việc này.
Vâng, thực trạng trục lợi chính sách dành cho hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hay các đối tượng bảo trợ xã hội đã tồn tại từ nhiều năm nay.
Theo ông thì đâu là nguyên nhân của tình trạng này ạ?
Trước hết là tôi khẳng định rằng là chúng ta đã có một quyết định của Thủ tướng.
Quy định về những cái tiêu chí, tiêu chuẩn về chuẩn nghèo và chuẩn hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và căn cứ vào quyết định của Thủ tướng thì Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Cũng đã ban hành.
Cái thông tư là thông tư 17 năm 2016 và thông tư 14 năm 2018 quy định về quy trình rà soát hộ nghèo.
Và chúng ta rà soát hộ nghèo là không phải là chỉ mới làm, chúng ta đã làm 27 năm nay.
tức là chúng ta có chuẩn nghèo từ năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Và từ khi có chuẩn nghèo là chúng ta đã có quy trình rà soát hộ nghèo.
Cho nên là hàng năm và giai đoạn 5 năm chúng ta đều có những cái sửa đổi bổ sung cho nó phù hợp.
Thì chúng tôi khẳng định rằng là cái quy trình rà soát hiện nay.

Khai, minh bạch, bảo đảm đúng đối tượng và tránh trục lợi chính sách.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện chính sách, có những cá nhân, có những tập thể cố tình vi phạm pháp luật.
Thì họ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Quy trình lập danh sách hộ nghèo, hộ cận nghèo hay các đối tượng bảo trợ đang được thực hiện như thế nào?
Theo quy định tại thông tư 17 14 tôi vừa đề cập thì hiện nay là các điều tra viên.
Có trách nhiệm phối hợp với lại cán bộ chuyên trách về giảm nghèo, rồi là trưởng thôn.
Rồi là ban giảm nghèo cấp xã để mà rà soát, lập danh sách, rồi là xác định hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Ở trên cơ sở cái tiêu chí và danh sách được rà soát.
Thì cái kết quả rà soát đó sẽ được trưởng thôn tổ chức họp thôn để lấy ý kiến nhân dân.
Thống nhất với nhân dân về cái kết quả rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo trên cái địa bàn.
Và trình chủ tịch xã để thực hiện cái niêm yết công khai.
Vâng ạ, quay lại vụ việc mà chúng ta vừa mới trao đổi thì theo ông, trách nhiệm của chính quyền địa phương ở đâu khi để vụ việc xảy ra ạ?
Theo quy định hiện hành thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã là người có thẩm quyền là phê duyệt cái quyết định công nhận cái hộ nghèo và hộ cận nghèo trên địa bàn cấp xã.
Và cũng là người chịu trách nhiệm chính trong việc tổ chức thực hiện cái việc rà soát, xác định hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn cấp xã.
Tôi cho rằng là trách nhiệm chính trước hết.
Đây là thuộc Ủy ban nhân dân cấp xã và có liên quan đến cái quy trình này thì điều tra viên rồi là cán bộ chuyên trách giảm nghèo, trưởng thôn và ban giảm nghèo cấp xã có tham gia thực hiện nhiệm vụ này cũng có cái trách nhiệm liên đới.
Liệu có phải việc lập danh sách các đối tượng bảo trợ xã hội đang còn những lỗ hổng hay không ạ?
Tôi cho rằng là cái quy trình của chúng ta hiện nay nếu làm đúng thì sẽ không xảy ra tình huống nhầm người, nhầm hộ.
Những cá nhân mà tổ chức mà cố tình vi phạm thì rõ ràng là chúng ta sẽ phải xử lý nghiêm minh theo quy định pháp luật.
Và đặc biệt là theo thẩm quyền hiện nay thì các địa phương phải có trách nhiệm thực hiện tăng cường những cái biện pháp kiểm tra, giám sát để bảo đảm cái việc là rà soát, xác định hộ nghèo là đúng người, công khai minh bạch và tránh trục lợi chính sách.
Theo ông thì chúng ta cần phải làm gì để có thể ngăn chặn việc trục lợi chính sách chi trả tiền hỗ trợ của nhà nước?
Không đúng đối tượng, không đến được với những người khó khăn thật sự ạ.
Để mà ngăn chặn những hành vi trục lợi thì tôi cho rằng là cái trước hết là phải tăng cường phát huy vai trò của người đứng đầu chính quyền cơ sở cấp xã, chính quyền ủy ban nhân dân cấp xã ở các địa phương.
Đây là người có trách nhiệm vai trò rất lớn trong cái việc tổ chức xác định cái rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và cái thứ hai là phải tăng cường cái vai trò giám sát của mặt trận Tổ quốc, của báo chí.
Của cộng đồng trong quá trình là rà soát hộ nghèo và thực hiện chính sách.
Vâng, việc hỗ trợ cho người nghèo, người cận nghèo trong thời gian vừa qua là một chính sách nhân văn.
Vậy theo ông thì thời gian tới cục cần có những cái biện pháp như thế nào để ngăn chặn tình trạng này?
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tham mưu trình cấp có thẩm quyền để ban hành cái chuẩn nghèo đa chiều quốc gia mới.
Phù hợp với bối cảnh, điều kiện kinh tế xã hội của đất nước trong giai đoạn 2021 và 2025. Và.
Đây cũng sẽ là cái cơ sở để chúng tôi tiếp tục hoàn thiện cái quy trình rà soát hộ nghèo theo cái hướng là.
Xác định đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo theo những tiêu chí, tiêu chuẩn cụ thể, rõ ràng và theo chuẩn nghèo mới.
Và thứ hai là tăng cường cái vai trò giám sát của cộng đồng.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham dự chương.